Vào cuối tuần thường là thời điểm người dân đổ ra đường để đi chơi, thư giãn sau một tuần làm việc.
Sau đây là phản ánh của phóng viên về ý thức của người dân trong việc chấp hành yêu cầu giãn cách.
Tại một số tụ điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong những ngày vừa qua, thành phố Hà Nội đang tiếp tục đẩy mạnh giãn cách trong cộng đồng.
Để đảm bảo chống dịch hiệu quả như đóng cửa các quán karaoke, vũ trường.
Các nhà hàng phải đảm bảo giãn cách giữa các thực khách.
Và gần đây nhất, thành phố Hà Nội đã tạm dừng không gian văn hóa phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của chúng tôi, nhiều nơi vẫn chưa đảm bảo về quy định giãn cách.
Thành phố Hà Nội đã yêu cầu dừng việc bán hàng quán vỉa hè từ ngày 1 tháng 8.
Thế nhưng, dọc một vài tuyến phố trong khu vực phố cổ Hà Nội.
Những hàng quán như thế này vẫn chưa chấp hành quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quy định mỗi khách hàng phải ngồi giãn cách tối thiểu 1 mét.
Thì ở đây có lẽ chỉ tính được bằng cm.
Sau khi xuất hiện ống kính máy quay, quán cà phê đông nghịt đã không còn một bóng người.
Nhiều người vội vã rời đi, còn chủ cửa hàng thì nhanh chóng thu dọn bàn ghế.
Tâm lý chủ quan, chưa có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Có thể thấy rõ trên nhiều tuyến phố có các hàng quán kinh doanh trên vỉa hè.
Bên cạnh các nhà hàng, quán ăn thì chùa, phủ, đình, đền cũng là những địa điểm tụ tập đông người dân đến cúng bái.
Gần đây nhất là vào ngày 1 tháng 7 âm lịch tại phủ Tây Hồ.
Vẫn diễn ra tình trạng người dân kéo đến đông đúc để vào làm lễ.
Điều này cũng ảnh hưởng không nhỏ tới quy định đảm bảo giãn cách.
Với những gì đã và đang diễn ra trên thực tế, thiết nghĩ việc tuyên truyền phòng dịch.
Cần được tăng cường hơn nữa với những biện pháp mạnh gắn với trách nhiệm.
Ý thức của từng cá nhân.
Đối với cộng đồng, mỗi người dân hãy nhận thức rằng bằng hành động cụ thể của chính mình.
Chúng ta sẽ cùng góp sức với chính phủ, nhân dân cả nước trong đối phó với dịch bệnh.
Nghĩ đến an toàn sức khỏe của người khác cũng là một việc thiện lành, tâm linh mà mỗi người nên làm.
Không nhất thiết phải đi lễ, tập trung đông người vào những ngày rằm mùng 1.
Tại các cơ sở tín ngưỡng tôn giáo.
Bên cạnh các điểm nói trên, chúng tôi cũng ghi lại hình ảnh một số quán bar.
Vẫn tiếp tục mở cửa hoạt động, thậm chí là đón lượng khách đông vào cuối tuần.
Điều này dẫn đến nguy cơ lây lan dịch cao.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cần có biện pháp tăng cường hơn nữa trong việc kiểm tra, yêu cầu giãn cách đúng quy định.